Bên cạnh khuyến cáo không chủ quan trước dịch bệnh COVID-19.
Bộ Y tế còn đưa ra cảnh báo về tình hình bệnh đậu mùa khỉ đang lây lan ở nhiều quốc gia.
Tại Việt Nam tính đến ngày hôm nay thì chưa ghi nhận trường hợp nào mắc bệnh.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia thì nguy cơ đậu mùa khỉ xâm nhập và gây bệnh ở nước ta là hoàn toàn có thể xảy ra.
Vậy đối tượng nào có nguy cơ cao mắc bệnh, cách nhận biết sớm và quan trọng nhất là làm thế nào để phòng bệnh ở thời điểm này?
Xin mời quý vị và các bạn theo dõi ghi nhận ngay sau đây.
Theo tiến sĩ bác sĩ Trần Văn Giang, Phó Viện trưởng Viện Đào tạo và Nghiên cứu các bệnh nhiệt đới.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, triệu chứng của bệnh đậu mùa khỉ gồm sốt cao, nổi hạch bạch huyết, phát ban.
Thông thường bệnh này kéo dài từ 2 đến 4 tuần và được phát hiện khi cơ thể nhiễm virus từ 5 đến 21 ngày.
Khi có các biểu hiện sau, người dân cần liên hệ ngay với các cơ sở y tế.
Yếu tố dịch tễ như đi đến về từ những cái nơi có vùng dịch kèm theo các dấu hiệu như là sốt, rồi đau đầu, sưng hạch ngoại vi và đặc biệt là có phát ban dạng phỏng nước, nghi ngờ của bệnh đậu mùa khỉ.
Đấy là những trường hợp mà chúng ta cần phải theo dõi và giám sát.
Liên quan đến nguy cơ lây lan dịch bệnh này, nhiều chuyên gia dịch tễ cho rằng.
Việc bệnh đậu mùa khỉ xâm nhập vào Việt Nam là rất cao, do đó cần có các biện pháp sàng lọc ngăn chặn chặt chẽ.
Bảo vệ những người có nguy cơ cao.
Tại các cơ sở y tế, khi bệnh nhân có các biểu hiện nghi ngờ, cần được làm ngay các xét nghiệm cần thiết để phát hiện sớm ca bệnh.
Chúng tôi có thể lấy các cái bệnh phẩm là cái vùng tổn thương là.

Một số các loại bệnh phẩm khác như là máu và một số các cái bệnh phẩm đường hô hấp để chúng tôi làm các phương pháp xét nghiệm khác nhau.
Chúng tôi tách chiết cái vật liệu di truyền ra có nghi ngờ đậu mùa khỉ, sau đó thì là làm nhân cái bộ cái đoạn gen đặc hiệu của cái đậu mùa khỉ đó ra.
Thì có thể xác định được một cách rất là đặc hiệu và chính xác cho cái ca bệnh đầu tiên.
Bệnh đậu mùa khỉ thường khỏi sau vài tuần, tuy nhiên cũng có biến chứng.
Trẻ em hoặc người có bệnh lý nền, phụ nữ có thai, những người mắc bệnh suy giảm miễn dịch là đối tượng có nguy cơ chuyển nặng.
Và bị biến chứng khi mắc bệnh. Do đó, người dân cần chủ động thực hiện các biện pháp phòng bệnh.
Để phòng chống đậu mùa khỉ lây từ người sang người thì chúng ta cần phải hạn chế tiếp xúc với những cái trường hợp.
Mà đã nghi ngờ hoặc là được khẳng định là ca bệnh đậu mùa khỉ.
Hạn chế tiếp xúc với những cái vật dụng đấy xung quanh người bị nhiễm đậu mùa khỉ để tránh tiếp xúc phải virus.
Bệnh đậu mùa khỉ thì cũng còn có đường lây là.
Qua các giọt bắn của đường hô hấp. Vì thế mà việc mà đeo khẩu trang thường xuyên cũng như là thường xuyên sát khuẩn tay sạch sẽ.
Cũng là một trong những cái yếu tố giúp phòng bệnh đậu mùa khỉ.
Trước đó, tại cuộc họp khẩn của Bộ Y tế về việc ứng phó dịch bệnh này, các chuyên gia nhận định.
Hiện một số quốc gia châu Á có sự giao lưu đi lại thuận tiện với Việt Nam như Hàn Quốc, Singapore đều đã ghi nhận ca bệnh.
Do đó, khả năng dịch xâm nhập vào Việt Nam chỉ là vấn đề thời gian.
Người dân không quá hoang mang trước dịch bệnh đậu mùa khỉ. Tuy nhiên, tuyệt đối không được chủ quan lơ là.
và cần thực hiện nghiêm các biện pháp phòng bệnh theo khuyến cáo của ngành y tế